Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì Thủ tướng Chính phủ đã phân công.
Phó Thủ tướng trực tiếp chỉ đạo chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Thủ tướng Chính phủ phân công Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phối hợp cùng với Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trực tiếp chỉ đạo công tác chống dịch ở thành phố Hồ Chí Minh. Bộ trưởng Bộ Y tế chủ động phối hợp hướng dẫn công tác chuyên môn hàng ngày.
Với lãnh đạo các địa phương trong vùng, bám sát và căn cứ tình hình cụ thể, chỉ đạo và hướng dẫn về chuyên môn của Trung ương.
Thành phố Hồ Chí Minh và 7 địa phương chủ động linh hoạt điều chỉnh cơ chế lãnh đạo, chỉ đạo phù hợp, hiệu quả trong phòng chống dịch.
Đảm bảo huy động tối đa sức mạnh của cả hệ thống chính trị tham gia công tác phòng chống dịch, nhất là tại cơ sở.
Trường hợp còn diễn biến phức tạp thì Bí thư Thành ủy, Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân và Bí thư cấp ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Phải thực hiện tiếp làm trưởng ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch, nhất là tại cơ sở.